Tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao tặng huân chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho tập thể và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đồng chí Trung tướng Songkeo Sivalavong, Bí thư Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đồng chủ trì buổi lễ.
Đại diện lãnh đạo Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã công bố sắc lệnh của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trao tặng huân chương phát triển hạng nhất của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho Bộ Công an Việt Nam và Huân chương Lao động hạng nhì cho đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thành tích trong phối hợp đảm bảo an ninh.
An toàn các sự kiện chính trị diễn ra tại Lào năm 2016, nhất là hội nghị thượng đỉnh ASEAN lần thứ 28.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Trung tướng Song Keo Silavong.
Bộ trưởng Bộ An ninh Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã gắn và trao huân chương phát triển hạng nhất.
Cho Bộ Công an Việt Nam, gắn và trao huân chương lao động hạng nhì cho Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Thay mặt Bộ Công an Việt Nam, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ lời biết ơn sâu sắc đối với Đảng.
Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, khẳng định đây không chỉ là phần thưởng cao quý nhất của Đảng.
Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào dành tặng cho tập thể và cá nhân có công lao to lớn, xuất sắc trong việc xây dựng.
Tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống đoàn kết, đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Lào.
Thể hiện sự coi trọng, đánh giá cao của Đảng và Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đối với tập thể và lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.